Tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra hội nghị ứng dụng khoa học công nghệ.
Để nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Hơn 10 năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đi đầu về việc thực hiện.
Xử phạt vi phạm trật tự an toàn giao thông qua hình ảnh.
Bên cạnh những kết quả tích cực, qua quá trình triển khai thực tiễn nảy sinh.
Nhiều hạn chế cần được điều chỉnh, sửa đổi.
Thành phố đề nghị các bộ ngành trung ương cho phép triển khai dự thảo.
Quy trình thí điểm xử phạt nguội gồm 6 bước nhằm xử lý hiệu quả đối với người vi phạm.
Kiến nghị việc chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành với địa phương về đăng ký, đăng kiểm.
Dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình của phương tiện kinh doanh vận tải.
Được truyền về máy chủ của các sở giao thông vận tải, tạo thuận lợi trong công tác quản lý.
Xử phạt tình trạng xe quá tải trọng, nạn xe dù bến cóc.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải thống nhất cao những đề xuất của Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là quy trình thí điểm xử phạt qua hình ảnh.
trong đề án xây dựng đô thị thông minh của thành phố hồ chí minh giai đoạn năm hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Tầm nhìn năm 2025, giao thông vận tải là một trong những lĩnh vực được ưu tiên ứng dụng công nghệ thông tin.
Và phát triển hàng đầu.